Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam vừa tổ chức bàn giao tàu cá và 6 ngư dân cho tỉnh Nam Định.
Sau khi trung tâm tổ chức cứu nạn thành công và lai dắt hơn 150 hải lý an toàn về cảng cá Ninh Cơ.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Giao thông Vận tải, Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn Cục Hàng hải Việt Nam.
Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam đã điều tàu tìm kiếm cứu nạn hàng hải SR.
Xuất phát từ Hòn La đi cứu nạn. Đến 5 giờ ngày 15 tháng 1, tàu SAR 411 đến hiện trường tiếp cận tàu cá ND 92999 TS.
Hỗ trợ tàu chăm sóc y tế, sức khỏe cho thuyền viên. Đến 11 giờ trưa ngày 16 tháng 1.
Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam đã bàn giao tàu và thuyền viên bị nạn cho các cơ quan chức năng.
Cục trưởng Cục Hàng hải Việt Nam Nguyễn Xuân Sang đã gửi quà tặng 6 thuyền viên.
Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam cũng đã gửi tặng tàu ND 92999 TS cơ số áo phao, phao tròn đủ dùng cho thuyền viên đi biển.
Theo quy định, túi thuốc y tế và một số tài liệu hướng dẫn an toàn và tìm kiếm cứu nạn trên biển.